Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Đã làm việc với tỉnh Hưng Yên về công tác cải cách hành chính và giải ngân vốn đầu tư công.
Đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương những kết quả tích cực mà tỉnh Hưng Yên đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời chỉ ra những tồn tại yếu kém, nhất là trong việc quản lý, triển khai, giải ngân vốn đầu tư công.
Để tiếp tục hoàn thành các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đón dòng vốn đầu tư FDI dịch chuyển.
Tỉnh Hưng Yên phải chuẩn bị sẵn sàng hạ tầng cơ sở vật chất, nguồn nhân lực và cải cách hành chính tạo thuận lợi cho nhà đầu tư FDI.
Thúc đẩy khởi nghiệp trong nước, đồng thời thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư, trong đó có đầu tư công, tạo động lực tăng trưởng.
Tiếp tục sắp xếp, kiện toàn tổ chức bộ máy hành chính tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả và gắn kết chặt chẽ với chính sách tinh giản biên chế.
Đồng thời tích cực giám sát, kiểm tra phòng chống tham nhũng, tiêu cực trong việc thực hiện nhiệm vụ đầu tư công, phấn đấu hoàn thành giải ngân 100% kế hoạch vốn đầu tư công năm 2020.
Trước đó, đồng chí Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng niệm Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, dâng hương tại nhà thờ bà Hoàng Thị Loan.
Thân mẫu Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm vùng trồng nhãn ở thành phố Hưng Yên, kiểm tra thực tế tại Trung tâm Dịch vụ Hành chính công và kiểm soát thủ tục hành chính tỉnh Hưng Yên.